Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
So với những ngày trước, hiện số ca F0 nhập viện và cách ly điều trị tại nhà.
Hiện đang có xu hướng tăng.
Hiện nay, thành phố vẫn đang ở cấp độ 2 của dịch bệnh, cấp độ nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên mỗi ngày thành phố đều có từ 1.000 đến 1.400 ca mắc mới.
Tính đến ngày 3 tháng 11, có 434.317 trường hợp mắc bệnh phát hiện.
Tại tp hcm được Bộ Y tế công bố.
Hiện số ca F đang cách ly điều trị tại nhà là 27.381 người.
Đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 4.722 người.
Số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 trong ngày là 1.025 người.
Hiện nay tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 là 11.445 người.
Số trường hợp xuất viện trong ngày là 673 người, 40 bệnh nhân tử vong.
Như vậy, số ca F nhập viện và cách ly điều trị tại nhà đều tăng so với những ngày trước đó.
Để thích ứng với tình hình mới, các F mới phát hiện khu vực nhà ở nơi làm việc.
Phải thực hiện đánh giá mức độ nguy cơ của ổ dịch.
Tùy theo mức độ nguy cơ sẽ có các biện pháp can thiệp phù hợp, cách ly ở diện hẹp nhất.
Tránh làm xáo trộn cuộc sống của người dân và quá trình sản xuất.
Hiện thành phố vẫn đang tiếp tục triển khai tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đồng loạt trên toàn địa bàn.
Tổ chức giám sát hoạt động tiêm chủng, đảm bảo các buổi tiêm được tổ chức an toàn ở mức cao nhất.
Hoạt động xét nghiệm được tổ chức thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có triệu chứng hô hấp.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ, xử lý ổ dịch, giám sát định kỳ các khu vực nguy cơ.
HCDC khuyến nghị người dân lau chùi các bề mặt thường tiếp xúc tại nơi ở, nơi làm việc.
Giữ nhà cửa nơi làm việc thông thoáng, đồng thời giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Nhất là trong không gian kín.